Ủy ban nhân dân huyện Chợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn đã tổ chức lễ công bố quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc công nhận xã an toàn khu, vùng an toàn khu trên địa bàn tỉnh.
Quyết định số 1803 ngày 13 tháng 12 năm 2019 của Thủ tướng Chính phủ, Bắc Kạn được công nhận 7 xã.
Gồm Bản Thi, Bình Trung, Nghĩa Tá, Lương Bằng, Bằng Lãng, Yên Thượng, Yên Thịnh thuộc huyện Chợ Đồn.
Là các xã ATK của Trung ương trong thời kỳ kháng chiến chống Pháp và chống Mỹ cứu nước.
Công nhận huyện Chợ Đồn là vùng ATK của Trung ương đặt ở tỉnh Bắc Kạn.
Trong cuộc kháng chiến trường kỳ chống thực dân Pháp xâm lược, cùng với Thái Nguyên và Tuyên Quang.
Huyện Chợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn được Trung ương Đảng, Bác Hồ chọn là an toàn khu.
Tại đây đã có nhiều quyết định quan trọng được đưa ra.
Với việc được công nhận là vùng ATK, huyện Chợ Đồn sẽ là địa chỉ đỏ để giáo dục truyền thống cách mạng.
Được thực hiện chính sách ưu đãi đối với xã và vùng ATK theo các quy định hiện hành.
Từng bước cải thiện bền vững và nâng cao đời sống của nhân dân.